Tại nhà thờ chính tòa giáo phận Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã đến chúc mừng Giáng sinh 2018 các chức sắc và giáo dân giáo phận Phát Diệm.
Đến thăm và chúc mừng Giáng sinh các chức sắc và giáo dân giáo phận Phát Diệm.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã gửi tới Giám mục Giuse Nguyễn Năng.
Giám mục chính tòa của giáo phận Phát Diệm, linh mục, tu sĩ và bà con giáo dân.
Lời chúc sức khỏe và một mùa Giáng sinh an lành.
Thông báo khái quát về một số thành tựu của đất nước trong năm 2018.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ khẳng định.
Những thành tựu trên là nhờ sự nỗ lực phấn đấu của toàn dân, trong đó có đồng bào Công giáo.
Phó Thủ tướng Thường trực mong muốn các vị chức sắc và đồng bào Công giáo.
Tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng một nước.
Thay mặt các chức sắc và giáo dân giáo phận Phát Diệm, giám mục Giuse Nguyễn Năng.
Giám mục chính tòa của Giáo phận Phát Diệm, Phó Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Trong hoạt động của Giáo hội Công giáo nói chung và giáo phận Phát Diệm nói riêng.
Có thể nói, sự quan tâm của Đảng, Nhà nước ta từ trung ương đến địa phương.
Trong thời gian qua đã củng cố niềm tin của đồng bào Công giáo.
Với tỷ lệ dân số hơn 45% theo đạo Công giáo.
Huyện Kim Sơn luôn xác định chăm lo đời sống cho người dân.
Trong đó có người dân Công giáo, để đảm bảo cái cuộc sống người dân.
Thực hiện theo cái thực hiện chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Chúng tôi cũng đã có chỉ đạo các cấp chính quyền quan tâm.
Cho các cái xứ họ đạo.
Tổ chức tốt cái việc trang trí rồi tạo điều kiện cho người dân đón mừng Giáng sinh.
Trong suốt những các cái năm qua thì chúng tôi cũng là người công dân.
Cũng sẽ thực hiện đầy đủ những nghĩa vụ và quyền lợi của người công dân.
Giáng sinh này thì chúng tôi cũng được cái sự quan tâm đặc biệt của chính quyền địa phương.
Tạo điều kiện cho mọi người, tức là về mọi mặt.
Trong nhiều năm qua thì rất là an toàn và rất là tuyệt vời.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đến thăm gia đình Công giáo tiêu biểu tại giáo phận.